Bảo vệ rừng vẫn là câu chuyện khó ở nhiều địa phương, đặc biệt là những khu rừng quý hiếm.
Bên cạnh những khó khăn về cơ chế chính sách thì vấn đề nghèo đói của cư dân trong vùng lõi.
Cũng là nguyên nhân dẫn đến tình trạng phá rừng trái phép.
Vườn quốc gia Ba Bể của tỉnh Bắc Kạn đã từng là điểm nóng về chặt phá rừng với quy mô lớn.
Tuy nhiên, thời gian gần đây, công tác bảo vệ rừng đã có những chuyển biến tích cực.
Nếu như trước đây cư dân vùng hồ Ba Bể sinh sống chủ yếu bằng nghề lúa nước.
Và đánh bắt thủy sản thì nay họ đã dần chuyển sang làm du lịch.
Ban đầu những hộ dân như gia đình ông Dương Văn Hiến ở bản Nghè, xã Khang Ninh.
Cũng chỉ đầu tư du lịch với quy mô nhỏ thì nay khi điều kiện kinh tế tốt hơn.
Ông đã mạnh dạn mở rộng đầu tư làm du lịch với quy mô lớn và chuyên nghiệp hơn. Trước cái chưa làm du lịch cái thì làm nông nghiệp thì cũng vất vả lắm. Xong rồi thì.
Khách khứa về coi như là cũng ít, bây giờ thế là quản lý bảo vệ được tốt rồi thì coi như là làm du lịch nó cũng phát triển lên. Đến nay ở vườn quốc gia Ba Bể đã có 65 tổ chức, nhóm hộ ký hợp đồng với chủ rừng quản lý gần 8.000 hectare.
Và cũng sẽ được hưởng lợi nguồn kinh phí từ việc giao khoán và chi trả dịch vụ môi trường rừng.
Theo đó, mỗi hectare rừng được giao khoán ở đây, người dân sẽ được chi trả khoảng 270.000 đồng một năm.
Ngoài ra, các thôn bản trong vùng lõi cũng được hỗ trợ về kinh phí để đầu tư về hạ tầng xây dựng nông thôn mới.
Việc đầu tư cho cái công tác quản lý bảo vệ rừng, tiền khoán quản lý bảo vệ cũng như là cái đầu tư theo quyết định 24.
Và nhất là cái việc mà người dân tham gia vào cái phát triển du lịch tại cái vườn quốc gia Ba Bể.
Cho nên là cái đời sống người dân ở trong vườn quốc gia Ba Bể là cũng được cải thiện dần dần.
Và cũng là giảm cái sức ép vào.
Rừng của vườn quốc gia Ba Bể.
Phát triển du lịch gắn với bảo vệ phát triển rừng là một chủ trương đúng.
Đặc biệt là với vườn quốc gia Ba Bể khi có đến 45 thôn bản nằm trong vùng lõi và vùng đệm.
Từ nguồn kinh phí hỗ trợ và làm du lịch, cuộc sống của nhiều hộ dân ở vườn quốc gia Ba Bể đã được cải thiện nâng cao.
Quan trọng hơn với những diện tích rừng đã được giao khoán.
Người dân cũng sẽ có trách nhiệm cao hơn trong việc bảo vệ rừng, bảo vệ môi trường.